Chiều ngày 27 tháng 11 tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Tổ chức Tài chính Vi mô trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tình thương và Quỹ châu Á.
Đã tổ chức hội thảo nâng cao năng lực tiếp cận công nghệ số cho khách hàng tài chính vi mô.
Góp phần mở rộng cơ hội kinh doanh và việc làm đối với phụ nữ.
Hiện các doanh nghiệp siêu nhỏ và kinh doanh hộ gia đình phải đối mặt với nhiều rào cản.
Như thiếu kiến thức, không đủ khả năng, kỹ năng sử dụng công nghệ thông tin.
và các công cụ marketing trực tuyến trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Để có thể tham gia đầy đủ vào nền kinh tế kỹ thuật số.
Việc trang bị kiến thức, kỹ năng kỹ thuật số thông qua thực hiện chương trình số hóa.
Khu vực Đông Nam Á, hỗ trợ 10 quốc gia Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam.
Với mục tiêu nâng cao khả năng phát triển cho nhóm yếu thế và các hộ gia đình kinh doanh.
Bằng cách sử dụng công cụ công nghệ thông tin và thị trường online.
Để thực hiện các hoạt động kinh doanh và sinh kế là một trong những phương pháp chính.
Để quản lý và mở rộng kinh doanh tốt hơn để có thể thành công trong nền kinh tế kỹ thuật số.
Khi dự án thực hiện sẽ có gần 65.000 người, trong đó có 80% là phụ nữ được thụ hưởng.
Đây là việc làm hết sức cần thiết trong điều kiện hiện nay, tạo thêm cơ hội kinh doanh.
và việc làm cho phụ nữ, góp phần tích cực thúc đẩy việc chuyển đổi số quốc gia.